trong quan niệm của triều nguyễn trang phục cung đình là một trong những yếu tố thể hiện tính tôn ti trật tự của vương triều

Đến thăm tư gia của nhà sưu tầm cổ vật Nguyễn Hữu Hoàng ở xã Phú Mỹ, huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sau hơn 20 năm sưu tầm cổ vật, anh Hoàng đã biến căn nhà nhỏ của mình thành một bảo tàng với hơn 1.000 hiện vật đang được lưu giữ.
Trong đó có những hiện vật gốc độc nhất vô nhị như hơn 50 bộ trang phục cung đình triều Nguyễn.
Sưu tập đồ hoàng cung thì trong đó rất nhiều cái làm cho mình thú vị.
Ví dụ như khi sưu tập trang phục cung đình Triều Nguyễn thì trong trang phục là người ta phân định rất là rõ ràng giai cấp, thứ bậc.
Thì cứ mỗi cái là nó có một cái khác.
Một cái biểu hiện cho một cái cấp bậc.
Là lần mò theo cái dấu vết đó mình cảm thấy hứng thú để mà sưu tập lắm, cứ mỗi cái mỗi khác, cứ mỗi cái mỗi khác.
Hậu cung 3.000 giai lệ là chủ đề muôn thuở về các triều đại phong kiến phương Đông.
Hậu cung triều Nguyễn xưa.
hậu cung ba giai lệ là chủ đề muôn thùa về các triều đại phong kiến phương đông
hậu cung ba giai lệ là chủ đề muôn thùa về các triều đại phong kiến phương đông
Nơi mà hơn trăm năm trước, khi nhà vua băng hà, những vị phi tần bất hạnh của ông đã phải đến đây ẩn dật, khói hương thờ phụng nhà vua, cho đến ngày từ giã cuộc đời nhung lụa, vàng son, nhưng ngập tràn cay đắng.
Nằm ngay ở góc ngoài cùng khiêm lăng của vua Tự Đức là một khuôn viên cũng khiêm nhường như tên gọi của nó.
nằm ngay ở góc ngoài củng khiêm lăng của vua tự đức là một khuôn viên cũng khiêm nhường như tên gọi của nó
Với cuộc sống giàu sang, nhàn hạ trong cung cấm, họ phải từ bỏ thân phận làm đàn ông.
Khi đau yếu, về già thì đến chùa Từ Hiếu gửi thân.
Cuộc đời của các cung tần, thái giám dưới thời phong kiến.
Phần lớn đều khởi đầu trong hy vọng và kết thúc trong cô đơn hoang lạnh.
Ngày nay, khu mộ các thái giám hầu như không có người thân hương khói.
Một thời vàng son của quá khứ đã qua đi.
Và các thái giám cũng như các câu chuyện về họ cũng lụi tàn theo năm tháng.
Cố đô Huế quả là một kho tàng vô vàn những điều hấp dẫn.
Mà mỗi lần đến Huế là một lần du khách lại khám phá thêm được những điều lý thú.
Trong chuyến thăm lại Cố Cung lần này, nhóm làm phim thật là may mắn.
Khi được xem biểu diễn nhạc cung đình ngay trong Tử Cấm Thành.
Đúng nơi mà cách đây hơn 7 thập kỷ.
Những nhạc công của dàn nhạc cung đình đã tấu lên những giai điệu trang nghiêm.
Trong buổi tế lễ cuối cùng trước khi Vương triều Nguyễn cáo chung.
Ngày xưa nếu chỉ là dân thường thì cơ hội thưởng thức nhã nhạc quả là không dễ.
Bởi đây là một loại hình âm nhạc bác học, được xem là quốc nhạc.
Chỉ sử dụng trong các cuộc tế lễ của triều đình.
Các triều đại quân chủ Việt Nam hết sức coi trọng phát triển nhã nhạc.
Và loại hình âm nhạc này đã trở thành một biểu tượng cho vương quyền.
Cho sự trường tồn, hưng thịnh của triều đại.
Nghệ thuật tái diễn là múa cung đình và tuồng Huế.
Thì múa cung đình là tái diễn những cái tiết mục múa ngày xưa.
Ngày xưa cha ông đã để lại là các thời vua chúa.
Giống như múa vũ phiến, múa lân, rất là nhiều, múa cung đình rất là nhiều nhiều tiết mục.
Nhưng mà cũng chọn lọc một số tiết mục tiêu biểu.
Múa lân, múa hoa đăng, lục cúng hoa đăng.
để vui vẻ
Phục vụ những cái múa mà vừa biểu diễn vừa thể hiện trên sân khấu.
Để cho người dân họ, du khách họ có thể hiểu, dễ hiểu.
Còn bên bộ bên tuồng Huế thì có những cái trích đoạn ngắn.
Thay thế những cái động tác tuồng là thay thế những cái động tác.
Để thể hiện cái lời, cái tiếng nói của.

Du khách qua cái thể hiện vũ đạo.
Để du khách họ hiểu một phần của văn hóa của ngày xưa.
Cung đình Huế ngày xưa.
Nhã nhạc cung đình còn lưu lại tương đối đầy đủ cho đến ngày nay.
Một phần là do công lao của các nghệ nhân lão thành tâm huyết.
Theo chỉ dẫn của người dân địa phương.
Chúng tôi tìm đến nhà cụ Lữ Hữu Thi.
Ở thôn Thế Lại Thượng, xã Hương Vinh.
Thị xã Hương Trà, Thừa Thiên Huế.
Người nhạc công cuối cùng của dàn nhạc Triều Nguyễn.
Đã qua đời hơn 4 năm nay.
để lại sự nghiệp lãng phí của người dân địa phương
Và truyền bá âm nhạc cung đình cho gia đình.
Gồm 4 con trai, 6 cháu nội và 7 chắt nội.
Cùng hàng chục học trò yêu cổ nhạc.
Con trai trưởng của cụ Thi, nghệ nhân Lữ Hữu Viên.
Năm nay đã ngoài 70, nối gót cha.
Trở thành người truyền dạy nhã nhạc cho các học trò xứ Huế.
Việc luyện tập hàng ngày ở gia đình nhã nhạc này.
Vẫn đều đặn như ngày cụ Thi còn sống.
Tôi có nói không ăn cũng bỏ lòng tay.
Việc khi nào khi vô đói, việc ngày nào no.
Ông cũng đã phải khắc phục là cái nghề.
Cái bảo tồn cái nghề nghiệp của ông cha.
Ta để lại là một cái nghề trong tay.
Rồi ông nói con ơi giữ lấy nghề cha giữ cho.
Vất vả nghề nhà mình cũng quen rồi.
Thì cũng có cố gắng mà khắc phục cho hồi xưa.
Là ít đi làm ăn.
Chính đấy, cái nghề nhạc này chính là thì phụ này.
Thì còn đi làm riêng thì trước ít đi lắm, mà cũng bảo tồn lại được là được bốn thế hệ.
Nghe lời ông khuyên dạy đó thì anh em tôi cũng vừa học vừa làm, vừa khắc phục để làm để thành một cái gia đình nhã nhạc có truyền thống.